Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 6 tháng 7 có 248 ca mắc mới.
Trong đó có 242 ca lây nhiễm trong nước, 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 209 ca.
Tính đến 12 giờ ngày 6 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 19.683 ca ghi nhận trong nước và 1.877 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay là 18.113 ca.
Trong đó có 5.248 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tình hình điều trị, tổng số ca bệnh được điều trị khỏi là 8.
Cả nước có 94 ca tử vong vì COVID-19.
Ngày 6 tháng 7, Sở Y tế Đồng Nai cho biết đã khẩn cấp phong tỏa tạm thời chợ đầu mối Tân Biên.
Sau khi ghi nhận một tiểu thương tại chợ dương tính với SARS-CoV-2.
Đây là chợ đầu mối lớn nhất của tỉnh Đồng Nai.
Đêm ngày năm tháng 7, Đồng Nai ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca bệnh trong đợt dịch thứ tư đến nay lên 89.

Trường hợp mới ghi nhận có hai tiểu thương tại thành phố Biên Hòa.
lấy hàng từ thành phố Hồ Chí Minh về buôn bán tại chợ đầu mối Tân Biên.
Thành phố Biên Hòa và một chợ khác tại phường Thống Nhất.
Sau khi ghi nhận trường hợp dương tính, ngay trong đêm lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã phong tỏa tạm thời chợ đầu mối Tân Biên, tiến hành lấy mẫu test nhanh.
Xét nghiệm cho toàn bộ tiểu thương trong chợ.
Kết quả 365 mẫu đều âm tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra tìm người đến chợ đầu mối Tân Biên.
Có tiếp xúc với trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cùng với đó, lực lượng chức năng tiếp tục xử lý các trường hợp liên quan đến một tiểu thương.
Cũng dương tính với SARS-CoV-2 ở một chợ khác tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Ngày mai 7 tháng 7, cùng với cả nước, hơn 100.000 thí sinh tại Hà Nội.
Sẽ bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2020.
Khác với mọi năm, năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh.
Nên công tác chuẩn bị cho kỳ thi cũng được tổ chức chặt chẽ hơn.
Với sự vào cuộc của nhiều lực lượng khác nhau như công an, y tế, đoàn thanh niên, v.v.
Ghi nhận của phóng viên tại các điểm trường thi tại Hà Nội trước ngày diễn ra kỳ thi.
Ngày mai, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ chính thức được bắt đầu.
Và theo dự kiến thì những điểm trường thi như thế này.
Trong ngày mai sẽ là nơi tập trung rất đông phụ huynh học sinh cũng như học sinh.
Đến để tham dự kỳ thi và để đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Cũng như là đảm bảo phụ huynh học sinh và học sinh khi đến các điểm trường thi được thuận tiện an toàn.
Thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Tại các điểm trường như thế này đã được lực lượng công an triển khai từ rất sớm.
Ngay từ trước ngày thi.
Và bên cạnh đó thì trong suốt quá trình diễn ra kỳ thi.
Suốt thời gian các em làm bài thì luôn có lực lượng công an túc trực.
tại những điểm trường thi như thế này
Đảm bảo không có những tình huống đột xuất bất ngờ, những tình huống xấu xảy ra.
Ban chỉ huy công an quận thì đã có những cái kế hoạch cụ thể.
Giao cho các công an các phường phụ trách trường Anh Giót sẽ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phân luồng giao thông không để.
Giao thông trong quá trình các cháu đến thi.
Cũng như là các cháu đến tự đi xe máy đến.
Thì sẽ có các phương án về mở các cổng phụ.
Ở các trường để đảm bảo giãn cách.
Chúng tôi đã tổ chức phân luồng và phối hợp giữa các phường lân cận.
Tại các ngã ba, ngã tư và đội cảnh sát giao thông số 7.
Để phân luồng đảm bảo an toàn giao thông.
một cách thông thoáng nhất
để các cháu học sinh cũng như phụ huynh học sinh
đưa các cháu đến trường một cách kỹ thuật nhất
Không để một học sinh nào bị đến chậm muộn khi đi thi.
Chúng tôi sẽ không cho phụ huynh đứng chờ trước cổng trường.
Để đảm bảo giãn cách.
Và phụ huynh sẽ bố trí ở một địa điểm khác.
Để phụ huynh đứng chờ học sinh.
Khác với mọi năm thì năm nay.
Công tác chuẩn bị cũng như tuân thủ tuyệt đối.
Các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Sẽ là thủ tục bắt buộc đối với các điểm trường.
Cũng như thí sinh trước khi bước vào kỳ thi.
Nhà trường đã phân thành 6 làn.
Để cho đón học sinh tới trường.
Làn sẽ ở cổng thứ nhất.
Và một làn sẽ ở cổng phụ.
Khi các con đến trường thi.
Thì các con sẽ được các bạn thanh niên tình nguyện.
Hướng dẫn xếp hàng theo đúng quy định.
Giãn cách phòng chống dịch.
Và đến cổng trường thì các bạn sẽ được.
Và vệ sinh tay.
Và sau đó thì khi mà vào các làn.
Thì sẽ được đo thân nhiệt.
Và đảm bảo là đứng giãn cách đúng cự ly.
Theo quy định.
Với những tình huống có thể xảy ra.
Ví dụ như học sinh trong phòng thi sốt.
Học sinh đi đến điểm thi.
Mà nhiệt độ cao.
Thì nhà trường đã có kế hoạch.
Có diễn tập cụ thể là cho các bạn.
Vào phòng cách ly đo lại bằng nhiệt kế thủy ngân.
Sau đó thì trong những trường hợp.
Cụ thể thì bên y tế sẽ có cái.
Biện pháp để giải quyết trực tiếp.
Theo đúng cái quy định.
Của y tế.
Từ 14 giờ chiều nay.
Các điểm trường thi sẽ chính thức mở cửa.
Đón học sinh đến làm thủ tục dự thi.
Các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn.
Tại các điểm trường này cũng sẽ được lực lượng công an.
Duy trì liên tục cho đến hết thời gian thi đợt 1.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Bản tin tiếp tục với các tin tức về an ninh trật tự đáng chú ý.
Cơ quan an ninh điều tra công an.
Thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thái Bình.
Tống đạt quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Đối với Ngô Trọng Thể, 36 tuổi.
Trú tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh.
Việt Nam trái phép.
Được biết Thể là tài xế.
Nằm trong đường dây của Đinh Xuân Dũng.
chú tỉnh Ninh Bình và Bùi Xuân Hải.
chú tỉnh Thái Bình, chuyên tổ chức môi giới.
Đưa người nước ngoài nhập cảnh ở lại.
Việt Nam trái phép bị công an thành phố Đà Nẵng.
Phát hiện bắt giữ vào cuối tháng mười hai.
năm 2020 vừa qua.
Thể và các tài xế được giao nhiệm vụ.
Đưa nhiều người Trung Quốc nhập cảnh.
Việt Nam trái phép từ thành phố Hà Nội.
Vào thành phố Hồ Chí Minh xuống các tỉnh biên giới.
Phía Tây Nam, vượt biên qua Campuchia.
Tìm kiếm việc làm hoặc từ Campuchia.
Trở về lại Trung Quốc để thu lợi.
Từ 20 cho tới 40 triệu đồng.
Một chuyến đi. Mặc dù được.
Cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Nhiều lần triệu tập nhưng Thể.
Liên tục né tránh gây khó khăn cho công tác.
Điều tra. Tính đến nay, vụ án.
Đã khởi tố bắt tạm giam.
Bị can, trong đó 20 bị can.
Là tài xế đến từ Thái Bình.
Vào khoảng hơn 8 giờ ngày 6 tháng 7.
Tại khu vực chân cầu vượt quốc lộ 1C.
Thuộc địa phận thôn Lương Hòa.
Xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn xe khách.
Khiến tài xế bị thương nặng và mắc kẹt.
Lại trong xe. Lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã nhanh chóng có mặt.
Tại hiện trường giải cứu nạn nhân.
Xe khách mang biển kiểm soát.

Bắc Nam đến khu vực chân cầu vượt quốc lộ 1.
C thì bất ngờ đâm vào.
Thành cầu vượt. Vụ tai nạn đã khiến.
tài xế lê quang minh sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trên xe bị thương nặng.
Không thể tự thoát ra ngoài. Trên xe.
Có 5 hành khách không bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã điều động.
Xe cứu nạn cứu hộ cùng hàng chục.
Cán bộ chiến sĩ đến hiện trường giải cứu.
Nạn nhân. Sau hơn 30 phút.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ đưa nạn nhân ra khu vực.
An toàn và bàn giao cho lực lượng y tế.
Đi cấp cứu, tuy nhiên do vết thương.
Quá nặng, nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Bản tin tiếp tục với những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an.
Thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Hà.
Sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại tổ Kha Lâm 6.
Phường Nam Sơn, quận Kiến An, thành phố Hải Phòng.
Về tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích.
Hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an quận Hải An thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với.
Hai đối tượng, đối tượng Nguyễn Văn Linh.
Sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú.
Tại 45 Nguyễn Hồng Quân.
Phường Thượng Lý, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng.
Và đối tượng Lê Đại Dương.
Sinh năm 1985, hộ khẩu thường trú.
Tại 8 trên 299.
Bùi Thị Tự Nhiên.
Phường Đông Hải 1, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.